Liên quan đến công tác điều tra vụ sập cầu treo tại Ấn Độ khiến 135 người thiệt mạng.
Các công tố viên Ấn Độ cho rằng công ty phụ trách nâng cấp cải tạo cầu cáp treo này phải chịu một phần trách nhiệm.
Theo đó, nhà thầu đã lắp sàn mới nặng hơn nhưng không thay thế hệ thống dây cáp treo chính của cây cầu đã 150 tuổi này.
Các nhà điều tra cũng tin rằng trọng lượng của thân cầu tăng do hoạt động trên là một phần nguyên nhân khiến cầu sập.
Cảnh sát trước đó đã bắt giữ được 9 người có liên hệ với tập đoàn Oreva thầu quản lý cây cầu với các cáo buộc ngộ sát.
Cầu cáp treo qua sông Machu dài 230 m mở cửa đón khách trở lại từ ngày 26 tháng 10 sau 7 tháng cải tạo với chi phí là 20 triệu rupee.
Tương đương với 240.000 đô la Mỹ. Cây cầu này vẫn chưa được cấp đủ chứng nhận an toàn ở thời.